thành phố trực thuộc trung ương giảm năm mươi tám bảo hiểm xã hội thành phố thị xã trực thuộc bảo hiểm xã hội cấp tỉnh nơi có trụ sở bảo hiểm xã hội cấp tỉnh đóng trên địa bàn
Có thành trung tâm dịch vụ hỗ trợ chăm sóc khách hàng. Năm 2019, giảm 65 đầu mối cấp phòng của 63 bảo hiểm xã hội tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, giảm 58 bảo hiểm xã hội thành phố, thị xã trực thuộc bảo hiểm xã hội cấp tỉnh, nơi có trụ sở bảo hiểm xã hội cấp tỉnh đóng trên địa bàn. Riêng 5 thành phố trực thuộc Trung ương vẫn giữ nguyên.
Như vậy trong cả nước sẽ giảm 58 đầu mối bảo hiểm xã hội thành phố, thị xã trực thuộc bảo hiểm xã hội cấp tỉnh.
Bảo hiểm xã hội các tỉnh thành cả nước hầu hết đón nhận và chuẩn bị thực hiện đề án theo tinh thần xây dựng.
Bảo hiểm xã hội thành phố Hải Phòng cũng như các cơ quan bảo hiểm khác trên cả nước thường trong trạng thái bận rộn, khối lượng công việc lớn.
Nhiều câu hỏi đặt ra, nếu tinh gọn bộ máy, tinh giản biên chế thì lấy đâu ra người để làm việc?
Tuy nhiên, do đã được tuyên truyền và nâng cao nhận thức nên từ lãnh đạo đến nhân viên đều ủng hộ chủ trương này.
Theo như đề án của Chính phủ phê duyệt thì Bảo hiểm xã hội thành phố Hải Phòng hiện đang có 11 phòng, 10 phòng và một văn phòng.
Thì trong thời gian tới sẽ sắp xếp.
Là còn lại là 8 phòng và một văn phòng.
Với một cái mục đích hướng đến của ngành bảo hiểm xã hội là phục vụ người dân cũng như đơn vị sử dụng lao động và người lao động.
Thì cái vấn đề đấy cũng cái vấn đề mà tinh gọn bộ máy thì cũng phù hợp, cũng không có gì thay đổi nhiều.
Giảm đầu mối cấp phòng sẽ liên quan trực tiếp đến công tác tổ chức cán bộ, đội ngũ cán bộ lãnh đạo.
Song Bảo hiểm xã hội thành phố Hải Phòng đã từng bước chuẩn bị và hướng sắp xếp.
Phù hợp bởi những sự thay đổi này là tất yếu và phù hợp với xu thế chung.
Cán bộ viên chức của Bảo hiểm xã hội Hải Phòng khi mà biết được cái này thì cũng rất là phấn khởi.
Và đồng tình ủng hộ với mấy cái lý do như sau.
Một là sau khi sắp xếp tổ chức lại bộ máy thì sẽ tinh giảm được cái tinh gọn cái bộ máy.
Tăng cường hiệu quả hiệu lực quản lý của các phòng nghiệp vụ.
Hai là giảm được các cái đầu mối đối với người dân doanh nghiệp khi đến với cơ quan bảo hiểm xã hội để tham gia.
Các chế độ chính sách.
Trên thực tế, việc giảm đầu mối cấp phòng sẽ liên quan trực tiếp đến công tác tổ chức cán bộ, đội ngũ cán bộ lãnh đạo.
Bên cạnh đó, chuyển đổi về tổ chức thì chức năng, nhiệm vụ của các đơn vị cấp phòng sẽ ảnh hưởng ít nhiều.
Chuyển giao nhiệm vụ từ đơn vị trực thuộc về bảo hiểm xã hội cấp tỉnh thì chức năng, nhiệm vụ sẽ giải đến các phòng ban.
Lúc này Bảo hiểm xã hội tỉnh sẽ thực hiện thêm nhiệm vụ của đơn vị cấp huyện.
Đón nhận điều này, Bảo hiểm xã hội thành phố Hải Phòng đã xây dựng kế hoạch sắp xếp phù hợp.
Bởi những sự thay đổi này là tất yếu và phù hợp với xu thế chung, cán bộ công nhân viên chức đều đồng lòng ủng hộ triển khai thực hiện đề án.
Cái việc tinh giảm bộ máy này nó gắn liền với việc tinh giảm biên chế và nó mang lại hiệu quả, hiệu lực rất cao, giúp cho người dân cũng như là doanh nghiệp trong việc giải quyết chính sách.
Bản thân tôi là một người đang công tác tại phòng khai thác và thu nợ Bảo hiểm xã hội thành phố Hải Phòng thì tôi rất ủng hộ đề án này.
Quan trọng nhất là nhằm rút gọn một các cái đơn vị và thứ hai là giảm cái chi phí quản lý của bộ máy nữa.
Là một cán bộ nhân viên của phòng cũng ở trong cái diện mà được thu gọn và nó cũng rất là phù hợp với tình hình thực tiễn, đáp ứng được cái yêu cầu nhiệm vụ, gắn tinh giản biên chế với cái việc sắp xếp.
Cơ cấu lại cái đội ngũ của công chức, viên chức và người lao động có hiệu quả trong việc tiết kiệm chi phí quản lý.
Cung cấp các dịch vụ công với chất lượng cao và nâng cao sự hài lòng của người dân và các doanh nghiệp.
Để thực hiện thành công đề án đổi mới sắp xếp lại bộ máy theo hướng tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đặt mục tiêu đến năm 2021 giảm khoảng 2.000 biên chế so với số được giao.
Điều này sẽ được thực hiện theo lộ trình.
Tuy nhiên, số lượng cán bộ này sẽ được ngành xử lý như thế nào đang là vấn đề nhận được nhiều sự quan tâm không chỉ của nhân viên ngành bảo hiểm.
Chúng tôi có cuộc trao đổi với ông Bùi Sĩ Lợi, Phó Chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội.

Và thuận lợi khi triển khai đề án? Ngành bảo hiểm xã hội vẫn bị quá tải công việc.
Bởi vì tại sao?
Thì chúng ta đang thực hiện tinh thần nghị quyết của Trung ương.
Là chúng ta mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội khu vực công, khu vực tư và cái khu vực phi chính thức.
Và chúng ta lại đang trong quá trình đổi mới, cải cách thủ tục hành chính và thực hiện công nghệ thông tin.
Nhưng mà hiện tại công nghệ thông tin chúng ta chưa thể.
Kết nối một cách thông suốt được.
Cho nên chúng ta vẫn phải làm thủ công.
Đến một lúc chúng ta sẽ có thể tốc độ giảm nhanh hơn.
Vẫn áp lực công việc nhưng chúng ta vẫn phải giảm đi.
Để chúng ta tinh giản bộ máy và cải cách thủ tục hành chính.
Để làm sao đó người dân người ta tiếp cận được với các cơ quan bảo hiểm xã hội một cách thuận lợi nhất.
Không bị ách tắc ở các cái khâu nào.
Để chúng ta có thể mở rộng được cái đối tượng của chúng ta.
Để giải quyết cái số 2.000 biên chế sau khi được tinh giản.
Thì những cán bộ này sẽ được giải quyết công việc và chế độ như thế nào?
Khi tinh giản biên chế thì chúng ta phải đáp ứng được hai yêu cầu.
Yêu cầu thứ nhất là bộ máy gọn nhẹ nhưng vẫn đảm bảo hoạt động một cách bình thường.
Và thậm chí là năng suất lao động nó phải tăng lên.
Nhưng mà cái quan trọng thứ hai ấy là phải giải quyết chính sách chế độ.
Để cho người người ta hưởng cái chính sách đó.
Người ta hoàn toàn yên tâm với cái việc là họ ra khỏi bộ máy.
Theo tôi thì bảo hiểm xã hội phải thực hiện mấy cái công việc.
Một là số người về hưu là không được bổ sung biên chế mới.
Hai là tạo cơ hội để cho cán bộ công chức chuyển những công việc chức năng khác.
Mà không phụ thuộc vào quỹ lương, chi phí tiền lương của bảo hiểm xã hội.
Để giảm bớt gánh nặng biên chế của bảo hiểm xã hội.
Thứ ba là một bộ phận lao động, nếu người ta chấm dứt hợp đồng, xin thôi làm việc thì chúng ta phải đảm bảo quyền lợi thanh toán cái chế độ thôi việc để người ta tìm kiếm việc khác nó phù hợp hơn.
Cái thứ tư là nếu người ta không còn cách để xin chuyển được đi đâu thì cho người ta chấm dứt hợp đồng lao động.
Vì anh không đủ chức năng, nhiệm vụ, trình độ, năng lực.
Để đáp ứng công việc thì anh phải cho người ta chấm dứt hợp đồng.
Nhưng mà phải đảm bảo chế độ cho người ta.
Có nghĩa là bảo hiểm xã hội phải thực hiện các cái đồng bộ, các cái giải pháp đồng bộ như vậy.
Nhưng mà phải đảm bảo hai nguyên tắc.
Tinh gọn bộ máy nhưng phải đảm bảo hiệu lực hiệu quả.
Không được ảnh hưởng đến công việc của ngành.
Và những người được sắp xếp phải đáp ứng được yêu cầu về chính sách, chế độ và để người ta yên tâm.
Chuyển ngành hoặc yên tâm nghỉ việc.
Xin đồng chí cho biết dự kiến kết quả đạt được khi Bảo hiểm xã hội Việt Nam sắp xếp tổ chức lại bộ máy ngành.
Tăng năng suất lao động hiện nay của ngành bảo hiểm xã hội nó còn liên quan đến cái công nghệ thông tin.
Cải cách thủ tục hành chính, giảm giờ tiếp cận của doanh nghiệp, người lao động đối với bảo hiểm xã hội.
Và nó cũng là một cái điều kiện để cho chúng ta giảm chi phí hành chính.
Không chỉ là tiền lương.
Mà các cái chi phí làm việc.
Nhà ở, phương tiện, điều kiện của 2.000 người là rất là lớn.
Đây là một vấn đề rất rất hiệu quả.
Thời gian tới, để thực hiện đề án đổi mới sắp xếp lại bộ máy theo hướng tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Ngành bảo hiểm xã hội tập trung đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao nhận thức để công chức, viên chức ngành bảo hiểm xã hội hiểu rõ sự cần thiết, lợi ích, vai trò, ý nghĩa của đề án.
Đồng thời tăng cường phát triển hệ thống công nghệ thông tin, đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, tiếp tục hiện đại hóa.
Đầu tư phát triển công nghệ và phương pháp quản lý tiên tiến trong tổ chức thực hiện bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Kịp thời ngăn chặn tình trạng gian lận, trục lợi chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp, bảo đảm an sinh xã hội.